Liên quan đến vụ ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an thành phố Hà Nội hy sinh trong quá trình chữa cháy chiều qua.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình cán bộ chiến sĩ bị nạn.
Và yêu cầu Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời và thực hiện đầy đủ các chính sách.
Với cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và gia đình.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Và điều tra xác định nguyên nhân vụ cháy, xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Diễn tập phòng cháy chữa cháy, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ.
Trang bị công cụ phương tiện hỗ trợ cần thiết để hạn chế tối đa thương vong.
Đối với lực lượng trực tiếp tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thường xuyên kiểm tra, giả soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm.
Kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động.
Đối với cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng cần xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị, có lẽ không có từ ngữ nào có thể diễn tả được hết.
Nỗi tiếc thương của chúng ta đối với sự hy sinh của ba đồng chí cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy. Những người lính cứu hỏa ấy khi lao vào đám cháy.
Có ai còn khoảnh khắc để do dự hay nghĩ suy.
Các đồng chí đã chọn một cách sống có ý nghĩa.
Và ra đi một cách anh dũng.
Đám cháy xảy ra tại quán karaoke số 231.
Đường Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Khi tới hiện trường, Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng.
Đồng chí Trung úy Đỗ Đức Việt và cảnh sát nghĩa vụ.
Nguyễn Đình Phúc.
Cùng đồng đội đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn.
Sau đó các đồng chí lại tiếp tục quay lại tìm kiếm.
Cứu nạn cứu hộ. Khi ba đồng chí lên đến tầng 4.
Thì cầu thang bị sập, ngăn đứt đường vòi chữa cháy.
Trần nhà bất ngờ sập xuống đè vào người dẫn đến.
Hy sinh. Trong số 3 cán bộ, chiến sĩ.
Có hai người đang ở độ tuổi rất trẻ.
Độ tuổi đẹp nhất cuộc đời với biết bao dự định, ước mơ.
Tôi rất đau lòng đấy, bởi vì là coi như là cũng vì nhiệm vụ, đúng không?
Các đồng chí đó cũng vì nhiệm vụ thôi.
Mà coi như là hy sinh. Còn nếu mà ta không vì nhiệm vụ không ai ta hy sinh.
thì nhiệm vụ không ai ta luôn hy sinh chết
Lúc thế cả. Mà bây giờ là đau lòng quá.
như chúng tôi là người dân đây thì hành giá
cái việc mà các đồng chí là nhiệt tình

Các đồng chí là.
Tỉnh đến hết mức, tất nhiên là nhiệm vụ, thế nhưng mà cái trách nhiệm của các đồng chí rất là cao.
công an đã trả đến sân mình
Thân mình để mà phục vụ cứu chữa nhân dân.
Nhưng mà không may thì lại thương vong lớn. Thì chúng tôi cũng rất là cảm động.
Sure.
Với đồng chí đồng đội, sự hy sinh này.
Là mất mát quá lớn.
Bất lực, đau xót rồi.
Nghe tin mà.
Cũng đứng không vững luôn.
Mà cũng phải cố gắng làm gác lại.
Cái sự đau xót để làm cho xong cái nhiệm vụ.
Chữa cháy ở cơ sở đấy thôi.
Liên lạc rất nhiều cuộc không thấy gì.
Thì tôi mới yêu cầu tất cả tập trung.
Rút hết các mũi vào để triển khai lên.
Để chữa cháy và tiếp cận được các đồng chí của mình.
Tuy nhiên do cái cháy ở tại cầu thang.
Và các cấu kiện nó sụt đổ xuống cầu thang.
Dẫn đến cản trở đường lối đường lên của cán bộ chiến sĩ lên.
Và biết được là cán bộ chiến sĩ của mình đang ở trên đấy.
Tôi vẫn hy vọng, vẫn có một le lói hy vọng.
Là các đồng chí vẫn còn được vì có bình thở.
Vẫn được bình an.
Đấy, nhưng để thúc giục cho các mũi tấn công.
Bắt buộc phải nhanh chóng bằng mọi cách lên.
Đấy, nhưng mà cuối cùng lên được tới nơi thì.

Khi mọi người chạy ra thì chúng tôi chạy vào.
Những người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy chưa từng mong rằng.
Tên mình được khắc trên những tấm bia vinh danh.

vì nhân dân mà hy sinh
Tin an ninh trật tự.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử sơ thẩm.
Đối với Sầm Quang Nhuận, Nguyễn Đức Đạo, Mai Công Mến và Nguyễn Trung Hiếu.
Cùng trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước về tội giết người.
Theo cáo trạng, do bực tức việc nhóm của Sầm Quang Nhuận nhậu trước hiên nhà bà ngoại.
Của Cao Khắc Tiên tại khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Và đã được mẹ mình là Nguyễn Thị Hơn nhắc nhở giải tán.
Nhưng nhóm của Nhuận không đồng ý, mà Hiếu và Nhuận còn có lời lẽ xúc phạm, thách thức bà Hơn.
Khoảng 19 h ngày 11 tháng 3, các đối tượng trong nhóm của Nhuận đã sử dụng hung khí đâm Tiên dẫn đến tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sầm Quang Nhuận mức án trung thân.
Mai Công Mến và Nguyễn Trung Hiếu cùng mức án 14 năm tù.
Nguyễn Đức Đạo mười năm năm tù cùng với tội giết người.
Ngoài trách nhiệm hình sự buộc 4 bị cáo.
Mỗi bị cáo phải tiếp tục bồi thường cho gia đình của bị hại số tiền 30 triệu đồng.
Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Đáng chú ý, có đối tượng mới chỉ 15 tuổi.
Ba đối tượng là A Quốc, A Phong và A Ngức.
Mâu thuẫn xảy ra trong lúc các đối tượng chơi bia trên địa bàn phường Lê Lợi, thành phố Kon Tum vào ngày 30 tháng 7 vừa qua.
Đối tượng này đã rủ thêm đồng bọn mang theo dao và rìu để tìm nhóm kia giải quyết.
Hậu quả khiến một người bị thương tích ở chán, sau đầu và vùng ngực.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đăng thông tin quảng cáo trên mạng xã hội Facebook, sau đó làm giả các bộ hồ sơ.
Cấp giấy phép lái xe các loại bán cho người có nhu cầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với năm đối tượng gồm Trần Văn Thưởng, Trần Trung Dũng cùng chú tại huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Phạm Hồng Sơn, Nguyễn Thúy Hằng cùng chú tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Và Trần Thanh Dương, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 20 tháng 7, Công an tỉnh Hà Nam đã triệt phá đường dây làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 4 điện thoại di động các loại, 150 bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe ô tô, 200 bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe mô tô.
Và nhiều máy móc phương tiện sử dụng để làm giả tài liệu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn đăng thông tin quảng cáo trên mạng xã hội Facebook.
Sau đó làm giả các bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe các loại bán cho khách hàng với giá từ 800.000 đồng đến 3 triệu đồng một bộ.
Theo đó, từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2022, các đối tượng đã làm giả khoảng 2.500 bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe, thu lợi bất chính trên 5 tỷ đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Cảnh Sang.
Trú tại xã Thanh Ngọc, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng gây ra liên tiếp 6 vụ trộm cắp xe máy với tổng trị giá gần 100 triệu đồng.
Tháng 6 năm 2022, Sang từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ và xin làm nghề phụ hồ.
Do công việc thu nhập không ổn định nên Sang đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản của người khác để bán lấy tiền tiêu xài.
Hàng ngày Sang đi dạo quanh trên các tuyến phố tìm xe máy của người dân để sơ hở rồi trộm cắp.
Từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 21 tháng 7, Sang đã lấy trộm được 6 chiếc xe máy của người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ số xe máy trên để trả lại cho các bị hại.
Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm.
Đối với ba cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo đó, Bộ trưởng Tô Lâm quyết định thăng cấp bậc hàm từ trung tá lên thượng tá đối với đồng chí Đặng Anh Quân, đội trưởng.
Thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy đối với đồng chí Đỗ Đức Việt, cán bộ.
Và thăng cấp bậc hàm từ binh nhì lên hạ sĩ đối với đồng chí Nguyễn Đình Phúc, chiến sĩ nghĩa vụ.
Cùng ngày, Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm.
Cho Thượng úy Đỗ Đức Việt, chi đoàn đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, tri đoàn đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã dũng cảm hy sinh khi đang thực hiện nhiệm vụ.
Thưa quý vị, nhằm tiếp tục nâng cao ý thức người tham gia giao thông trên các tuyến cao tốc.
Đồng thời hạn chế các vụ tai nạn giao thông liên quan đến sử dụng chất kích thích, ma túy.
Sáng nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức ra quân cao điểm xử lý vi phạm trên một số tuyến cao tốc trên cả nước.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Là một trong nhiều lái xe thực hiện quá trình test kiểm tra chất kích thích ma túy.
Anh Đặng Văn Hệ hết sức thoải mái thực hiện các quy trình được lực lượng chức năng hướng dẫn.
Đây cũng là tâm lý chung của các lái xe đường dài trên tuyến.
Cái đấy thì nên là kiểm tra để biết đường để tránh trường hợp mà xảy ra các cái vụ đáng thương tiếc xảy ra.
Theo kế hoạch cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Sẽ tập trung lực lượng, phương tiện, thiết bị nghiệp vụ để xử lý nghiêm các trường hợp lái xe sử.
Dụng ma túy, chất kích thích trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Trong đó tập trung vào đối tượng xe kinh doanh vận tải, xe ô tô kéo rơ móc hoặc sơ mi rơ móc.
Xe ô tô chở khách, xe vận tải container đường dài.
Đồng thời, trong quá trình thực hiện chủ động phòng ngừa hành vi chống người thi hành công vụ.
Gây dối trật tự công cộng.
Gian chúng tôi cho hoạt động là 24/24 để tăng cường lực lượng, tăng cường phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ và qua.
Công tác điều tra cơ bản nắm tình hình để phát hiện ra các lái xe mà có sử dụng chất ma túy khi điều khiển trên đường.
Về khung giờ thì tôi tập trung chính là khung giờ từ 18 giờ đến 24 giờ và từ 0 giờ đến 6 giờ sáng.
Đây là cái khung giờ mà nếu mà lái xe mà sử dụng chất ma túy thì sẽ rất nguy hiểm, dễ gây tai nạn.
Cho người chính điều khiển và cho người khác.
Bên cạnh đó, mỗi tổ công tác sẽ bố trí phối hợp với lực lượng kỹ thuật hình sự.
Lên các phương án xử lý.
Giả soát các.
Đối tượng sử dụng chất kích thích ma túy.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu đối với các trường hợp vi phạm về chất kích thích ma túy.
Phải được thống kê, lập danh sách gửi về nơi cư trú.
Kiến nghị ngành giao thông vận tải, y tế có các biện pháp quản lý.
Từ đó đảm bảo sức khỏe trong công tác đào tạo, sát hạch lái xe.
Đợt cao điểm này sẽ diễn ra từ ngày 2 tháng 8 đến hết ngày 20 tháng 9.
Giấu ma túy trong các gói đồ ăn thức uống bình thường rồi thuê shipper công nghệ đi giao.
Dù thủ đoạn mua bán ma túy rất tinh vi nhưng đối tượng Huỳnh Bá Thanh Sung.
trú tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Vẫn bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Ngày 27 tháng 7 vừa qua, tại ngã tư Hồ Xuân Hương, Ngũ Hành Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an quận Ngũ Hành Sơn.
Tiến hành bắt quả tang Huỳnh Bá Thanh Sung, thu giữ một gói ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Sung trên đường Dương Thị Xuân Quý.
Thu giữ thêm một gói ma túy đá 25 g, một cân điện tử.
Sung từng chấp hành án phạt tù 8 năm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vụ việc đang được hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định.